Chiều ngày 30 tháng 12 tại Phủ Chủ tịch, Văn phòng Chủ tịch nước phối hợp với Bộ Quốc phòng tổ chức lễ thăng quân hàm từ Trung tướng, Phó Đô đốc Hải quân lên Thượng tướng cho 4 sĩ quan cấp cao của Quân đội Nhân dân Việt Nam, gồm Trung tướng Trần Đơn, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng; Trung tướng Lê Chiêm, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung ương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng; Trung tướng Nguyễn Phương Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung ương, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam; Phó Đô đốc Hải quân Phạm Ngọc Minh, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch nước Trần Đại Quang giao nhiệm vụ cho bốn thượng tướng tiếp tục rèn luyện bản lĩnh chính trị, tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân.
Thay mặt các tướng lĩnh được thăng quân hàm, Thượng tướng Trần Đơn khẳng định sẽ luôn xác định phấn đấu, nỗ lực vượt qua khó khăn, hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước, nhân dân và quân đội giao phó.